Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ký công văn số 4544 thông báo về việc nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan hành chính, sự nghiệp, tổ chức xã hội, tổ chức chính trị xã hội.
Tết Nguyên đán luôn là dịp lễ quan trọng nhất của người Việt Nam ta.
Bởi vậy, lịch nghỉ Tết được công bố sẽ giúp cho cán bộ, công chức viên chức và người lao động bố trí sắp xếp lịch trình nghỉ ngơi và du xuân phù hợp.
Cụ thể, cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Nghỉ Tết âm lịch năm 2020 liền 7 ngày, từ thứ năm ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ tư ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.
Do ngày 25 tháng 1 năm 2020, tức ngày mùng 1 và mùng 2 Tết âm lịch, trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật.
Và là ngày nghỉ hàng tuần nên công chức viên chức.
Sẽ nghỉ bù vào ngày 28 tháng 1 năm 2020 và ngày 29 tháng 1 năm 2020, tức ngày mùng 4 và mùng 5 Tết âm lịch.
Các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên lưu ý thực hiện, bố trí sắp xếp các bộ phận.
Làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục, bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân.